Bắt đầu từ ngày 1 tháng 8 tới đây, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp nhận những hình ảnh, clip ghi hình phương tiện có dấu hiệu vi phạm luật giao thông đường bộ do người dân cung cấp.
Người dân có thể mang clip hình ảnh tới số 341 đường Trần Hưng Đạo, quận 1. Đây là địa chỉ duy nhất mà cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận.
Lưu ý là những clip và hình ảnh quay được cần rõ ràng, liên tục, không cắt ghép. Nội dung thể hiện rõ thời gian, địa điểm, biển số xe vi phạm.
Sau khi tiếp nhận, bộ phận nghiệp vụ sẽ tiến hành sàng lọc, xác minh phương tiện vi phạm, mời người vi phạm lên lập biên bản và ban hành quyết định xử phạt.